Lễ thượng cờ Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5 đã được tổ chức trang trọng tại bờ biển thành phố Đà Nẵng.
Đánh dấu sự có mặt của 42 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự đại hội thể thao do Hội đồng Olympic châu Á sáng lập.
Với thông điệp tỏa sáng đại dương rực sáng tương lai, Đại hội thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5 có sự tham gia của khoảng 6.500 vận động viên.
Huấn luyện viên, quan chức thể thao, phóng viên báo chí.
Các vận động viên tranh tài ở 14 môn thi đấu bao gồm 22 phân môn với 172 bộ huy chương.
Mặc dù lễ khai mạc Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5 đến ngày 24 tháng 9 mới chính thức diễn ra.
Nhưng từ chiều ngày 21 tháng 9, 18 trận đấu của hai bảng đấu A và B của môn thi Muay Thái đã khai màn cho những cuộc so tài của đại hội thể thao lớn nhất châu lục này.